Thưa quý vị, dự báo khí hậu vào năm 2023 tại Hà Nội, xu hướng nhiệt độ tháng 4 đến tháng 6 sẽ cao hơn khoảng 0,5 độ C so với trung bình các năm trước.
Những ngày gần đây, trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh giấy chứng nhận đăng ký của Tổng cục Hải quan Trung Quốc kèm mã QR có link dẫn đến địa chỉ trang web có nội dung chứng nhận mã số đăng ký sản xuất của doanh nghiệp xuất khẩu nông sản thực phẩm vào Trung Quốc.
Văn phòng thông báo và điểm hỏi đáp quốc gia về vệ sinh dịch tễ và kiểm dịch động thực vật Việt Nam SBS Việt Nam khẳng định giấy chứng nhận lan truyền trên mạng xã hội là giả.
Theo văn phòng SPS Việt Nam, biểu mẫu giấy chứng nhận đăng ký của Tổng cục Hải quan Trung Quốc GACC về thực vật, thú y, chất lượng chế biến và phát triển thị trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, Vụ Khoa học Công nghệ Bộ Công Thương, các hiệp hội ngành hàng và doanh nghiệp liên quan về thông tin trên.
Về kết quả đăng ký doanh nghiệp sản xuất, chế biến và bảo quản xuất khẩu nông sản thực phẩm vào Trung Quốc thực hiện theo quy định 248, sau khi được Tổng cục Hải quan Trung Quốc phê duyệt sẽ công bố chính thức.
Thưa quý vị, mới đây Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa nêu danh sách 39 dự án trên địa bàn thành phố với khoảng gần 20.000 căn chưa đủ điều kiện để cấp giấy phép chứng nhận cho người mua nhà.
Trong đó liên quan đến đất quốc phòng, vướng mắc về thực hiện nghĩa vụ về nhà ở xã hội, xác định vị trí và hoán đổi đất ở đã có hạ tầng là những nguyên nhân chính.
Các dự án tiêu biểu có căn hộ chưa đủ điều kiện cấp sổ hồng là dự án chung cư Lemon Luxury trên địa bàn quận 3 với 218 căn hộ đã đưa vào sử dụng từ năm 2018, nhưng đến nay chưa được cấp sổ cho khách hàng do liên quan đến đất quốc phòng.
hai chung cư phương việt địa chỉ một nghìn hai tại quang bủ phường sáu quận tám có năm trăm linh căn hộ chưa được cấp sổ hồng
Tạ Quang Bửu, phường 6, quận 8 có 500 căn hộ chưa được cấp sổ hồng vì phải rà soát lại nghĩa vụ tài chính do Ủy ban nhân dân tp Hcm không mua lại 244 căn hộ tái định cư.
Chung cư Premium Central thuộc phường 5 quận 8 với 561 căn hộ chưa được cấp sổ hồng do phải rà soát lại nghĩa vụ tài chính bổ sung khi dự án điều chỉnh khối thương mại dịch vụ thành khối căn hộ kết hợp thương mại.
chung cư renium central phố phường năm quận tám với năm trăm sáu mươi một căn hộ chưa được cấp sổ hồng do phải ra soát là nghĩa vụ tài chính bổ sung khi dự án điều chỉnh khối thương mại dịch vụ thành khối căn hộ kết hợp thương mại
Tài chính. Do đã bắt đầu mùa nắng nóng nên trên diện rộng, tiêu thụ đường điện tại thành phố Hồ Chí Minh đã phá vỡ mọi kỷ lục từ trước cho đến nay.
Theo dự báo của EVN, trường hợp các tình huống cực đoan và xảy ra và mực nước ở các hồ thủy điện giảm sâu, thì miền Bắc có nguy cơ thiếu từ 1.600 đến 4.900 MW điện vào các tháng 5 và tháng 6.
Chỉ trong ngày 5 tháng 5, Thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ lên tới 94,434 triệu kWh, tăng 868.606 kWh so với đỉnh vừa được lập.
Ngày 25 tháng 4 là 93.566 triệu kWh. Trước đó, ngày 21 tháng 4, lần đầu tiên trong năm, lượng điện tiêu thụ tại Thành phố Hồ Chí Minh lập kỷ lục với sản lượng điện tiêu thụ trong ngày đạt 93,53 triệu kWh một ngày.
Như vậy, chỉ trong vòng 15 ngày vào mùa nóng, lượng điện tiêu thụ tại Thành phố Hồ Chí Minh liên tục lập kỷ lục mới.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, thời tiết nắng nóng cực đoan thời gian qua là nguyên nhân chính dẫn đến lượng tiêu thụ điện tăng cao trên cả nước.
EVN khuyến cáo người dân, các cơ quan công sở và nơi sản xuất cần chú.
Ý sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, đặc biệt vào các giờ cao điểm trưa và tối.
Đồng thời chú ý sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ đặt ở mức 26, 27 độ trở lên, sử dụng kết hợp với quạt.
Và chú ý không nên sử dụng đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn.
Những ngày gần đây, nhiều cá nhân nhóm người sử dụng chiêu trò mạo danh các doanh nghiệp bất động sản để tổ chức các buổi gặp mặt.
Rồi tung các chương trình giảm giá nhằm mục đích là khiến cho khách hàng xuống tiền.
Để tránh tiền mất tật mang khi nhận được thư mời tham gia những sự kiện như thế này.
Người dân cần phải liên hệ với kênh thông tin chính thống của các doanh nghiệp để xác thực thông tin.
Theo công ty từ Công ty Cổ phần và Phát triển Bất động sản Phát Đạt, trong sáng ngày 7 tháng 5.
Nhiều khách hàng đã từng mua căn hộ tại dự án The Everest để đến tham gia sự kiện tri ân khách hàng.
Tại số 197 Đinh Bộ Lĩnh, quận Bình Thạnh, do những đối tượng mạo danh công ty đứng ra tổ chức.
Tại đây khách hàng được tư vấn xuống tiền với các dự án ma chưa đủ pháp lý.
Khi mua các dự án ma này, khách hàng sẽ được tặng quà tri ân giảm giá khi mua những dự án khác.
Tương tự, trước tình trạng mạo danh doanh nghiệp, Novaland cho biết cũng có những đối tượng mạo danh Novaland.
Và nhân viên của tập đoàn này để gắn ghép vào các chương trình kinh doanh bán hàng.
Kêu gọi đầu tư, mời dự sự kiện, đăng tải thông tin khuyến mãi.
Để không mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo, khách hàng cần liên hệ với kênh thông tin chính thống.
Của các doanh nghiệp để xác thực thông tin khi nghi ngờ về các thông tin khuyến mãi trên.
Theo báo cáo của kênh thông tin bất động sản.com.vn, trong quý 1 năm 2024.
Nhu cầu tìm mua căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Nam đang có sự di chuyển.
Căn hộ cao cấp giá từ trên 55 đến 60 triệu đồng một mét vuông không còn chiếm ưu thế.
Thay vào đó, sự quan tâm của người mua đang hướng đến loại hình căn hộ trung cấp bình dân.
Tầm giá dưới 3 tỷ đồng, tương đương là từ 40 đến 50 triệu đồng một mét vuông.
Tại tp hcm, căn hộ giá dưới 3 tỷ đồng là sản phẩm chủ đạo được người mua nhà quan tâm nhiều nhất.
Bởi đây là những sản phẩm được xem là phù hợp, là vừa túi tiền của nhiều người.
Nếu mà 3 tỷ thì sẽ phù hợp với lại rất là nhiều người nhân viên hoặc là người làm công.
Mà có lương đều đặn hàng tháng để trả góp thì rất là phù hợp.
Hiện nay thì cái thu nhập, cái việc mà chi phí thuê nhà tăng lên cao và lãi vay thì họ cũng đang giảm xuống.
Thì người ta sẽ cân nhắc việc mà đi thuê hay là việc mình phải mua một cái căn nhà mới.
Thì khi mà cái căn nhà dưới 3 tỷ thì đâu đó tiền thuê.
Trả lãi hàng tháng và tiền gốc thì đâu đó nó cũng tiệm cận hoặc là nó hơn một tí so với lại tiền thuê nhà.
Thì như vậy thì dưới 3 tỷ thì sẽ kích thích được rất là nhiều người họ đang thuê nhà mà họ bắt đầu họ mua.
Đối với những người mà có nhu cầu ở thật á, thì thực ra là cái mơ ước cả cuộc đời người ta là có một cái nơi an cư lạc nghiệp.
Nên là những cái căn hộ mà dưới 3 tỷ đó là cái tầm ở cái tầm mà mức thu nhập của những cái người làm công ăn lương.
Còn nếu mà được cỡ khoảng trên dưới 2 tỷ.
Thì càng là tốt, là người ta sẽ có giao dịch đối với những cái sản phẩm như vậy.
Dựa trên số liệu phân tích cơ cấu mức độ quan tâm của các loại hình bất động sản toàn quốc của batdongsan.com.vn.
Loại hình căn hộ chung cư vừa túi tiền, phục vụ nhu cầu ở thực và đầu tư dài hạn đang dẫn đầu thị trường.
Loại hình này chiếm 27% tổng nhu cầu tìm mua nhà trên cả nước, tăng 4% so với năm 2022.
Nhà mặt phố và nhà riêng là loại hình bất động sản có giá trị khai thác thương mại.
Cũng có được nhiều quan tâm với lượt tìm kiếm lần lượt chiếm 20% và 9%.
Còn với đất nền chỉ còn chiếm khoảng 24% trong cơ cấu các loại hình bất động sản, không còn là phân khúc được quan tâm nhiều nhất.
Điều này cho thấy là cái nhu cầu đối với lại cái phân khúc mà thấp hơn 40 triệu và cái khoảng giá nó thấp hơn 3 tỷ đồng đang có sự quan tâm rất lớn.
Và số lượng tìm kiếm ở bất động sản.com.vn cũng đã tăng lên từ 44 cho tới 48.
Có nghĩa là cái số lượng tìm kiếm đó là chiếm khoảng tầm 50% số lượng tìm kiếm liên quan đến căn hộ chung cư.
Cái nhu cầu thực trong thời điểm thị trường khó khăn, trong thời điểm tâm lý đầu tư hoặc là tâm lý mua nhà thời điểm này khó khăn.
Nhưng mà một phần lớn liên quan đến cái nhu cầu thực tế của đại bộ phận lớn ở tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn đang có.
Và chúng tôi ghi nhận là chiều hướng và xu hướng này vẫn tiếp tục tăng lên cho dù bất chấp thị trường có sự thay đổi như thế nào.
Sự trỗi dậy mạnh mẽ của các loại hình căn hộ trung cấp bình dân còn được thể hiện thông qua nguồn cung mới triển khai quý vừa qua.
Số liệu từ Savin Việt Nam cho thấy, trong quý 1 năm 2023, dòng sản phẩm căn hộ vừa túi tiền đang chiếm ưu thế về cả nguồn cung và tỷ lệ hấp thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, tỷ lệ căn hộ bình dân chiếm 67% thị phần, căn hộ trung cấp chiếm 27% và loại hình cao cấp chỉ chiếm 6%.
Các dự án căn hộ có thanh toán tích cực, tỷ lệ tiêu thụ tốt.
Thời gian qua, phần lớn đều rơi vào ngưỡng giá trên dưới 3 tỷ đồng một căn.

Hiện nay, bất chấp những khó khăn kinh tế trước mắt, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn có tiềm năng tăng trưởng về trung và dài hạn cho thị trường nhà ở.
Xét trên tỷ lệ đô thị hóa của Thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 70%, dự báo dân số Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng thêm 28% trong năm 2030, tạo ra sức ép lên nguồn cung nhà ở.
Như vậy thị trường vẫn còn dư địa phát triển và nhu cầu về nhà ở, nhất là nhà vừa túi tiền luôn hiện hữu.
Phân khúc căn hộ trung cấp bình dân sẽ vẫn tiếp tục dẫn dắt sức mua thị trường trong thời gian tới.
Nhằm thực hiện mục tiêu đến tháng 6 năm nay phải giải phóng xong 80% mặt bằng vành đai 3 ngay trong 3 ngày, ngày 5 đến ngày 7 tháng 5.
Huyện Củ Chi và Hóc Môn, tp Hcm đã tiến hành chi trả tiền bồi thường giải phóng mặt bằng cho hàng trăm hộ dân.
Người dân tại dự án Vành Đai 3. Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tính đến trưa ngày 7 tháng 5, huyện Hóc Môn đã chi hơn 300 tỷ đồng để trả tiền bồi thường giải phóng mặt bằng.
Cho hơn 70 hộ dân bị ảnh hưởng của dự án xây dựng đường vành đai 3.
Những người dân đến nhận tiền chi trả đều được cán bộ địa phương và nhân viên ngân hàng hướng dẫn đầy đủ các thủ tục.
Mở tài khoản để nhận tiền thuận lợi. Các hộ dân đến nhận được tiền chi trả với tinh thần rất phấn khởi.

Đường vành đai 3 mình dân mình phải chấp nhận thực hành tốt thôi. Dự án vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh dài hơn 76 km với tổng mức đầu tư 75.300 tỷ đồng.
Đi qua tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh, dự án có chiều dài khoảng 47,51 km trên địa bàn thành phố Thủ Đức, huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Diện tích đất phục vụ dự án là 410 hectare với 1.738 hộ bị ảnh hưởng.
Dự toán chi phí bồi thường hỗ trợ khoảng 18.906 tỷ đồng.
Riêng trong đó huyện Hóc Môn có 332 hộ dân bị ảnh hưởng với mức hỗ trợ 1.438 tỷ đồng.
Đây cũng là địa phương đầu tiên đền bù tiền bồi thường dự án đến hộ dân.
Tới thời điểm hiện nay, trưa ngày 7 tháng 5 thì đã có 73 trường hợp hộ dân lên nhận tiền với tổng kinh phí là 302 tỷ.
Đối với các hộ dân đồng ý nhận tiền thì ban bồi thường chúng tôi sắp xếp nhân sự để mà giải quyết sớm nhất cho bà con.
Đối với những trường hợp mà hộ dân mà chưa có tài khoản thì ngân hàng nông nghiệp của huyện cũng cử người xuống trực tiếp để hỗ trợ hộ dân mở tài khoản.
Thực hiện theo chỉ đạo.
Dân thành phố thì ban thường chúng tôi sẽ tập trung nhân sự làm việc cả thứ bảy, chủ nhật để giải quyết cái việc chi tiền cho bà con nhanh nhất, sớm nhất, trên tinh thần phấn đấu cái việc chi tiền và bàn giao mặt bằng xong sớm nhất có thể theo đúng chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Cũng trong cuối tuần này, huyện Củ Chi, Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến chi trả tiền cho khoảng 30 trường hợp.
Tổng số tiền chi bồi thường khoảng 86 tỷ đồng. Đa số người dân đều hào hứng và mong đợi lợi ích của dự án vành đai 3 mang lại cho địa phương nơi sinh sống. Nếu mà mở được vành đai 3 thì cái giao thông.

tổng số tiền chi bồi thường khoảng tám mươi sáu tỷ đồng
Từ đó, dự án góp phần nâng cao khả năng kết nối giữa các đô thị vệ tinh dọc theo hai bên đường, giảm ách tắc giao thông ở Thành phố Hồ Chí Minh, qua đó tạo không gian phát triển mới để khai thác tiềm năng sử dụng quỹ đất, tăng hiệu quả đầu tư đối với các dự án khác đang được triển khai thực hiện.
Đây cũng là đường vành đai đô thị được quy hoạch nằm trong mạng lưới đường bộ cao tốc, thuộc nhóm dự án quan trọng quốc gia và được ưu tiên đầu tư giai đoạn 2021-2030. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.